Sau khi tiến hành khảo sát 150 mẫu nước mắm thuộc 88 nhãn hiệu được bán tại các chợ, siêu thị, cửa hàng trên cả nước.
Hôm nay, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật phối hợp với Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Đã công bố kết quả khảo sát sơ bộ nước mắm trên toàn quốc.
Theo đó, kết quả khảo sát 150 mẫu nước mắm của 88 nhãn hiệu được mua trực tiếp tại 19 tỉnh, thành phố cho thấy.
Trên 150 mẫu khảo sát đều có ít nhất một chỉ tiêu trong năm chỉ tiêu của nhóm hóa học không đạt tiêu chuẩn.
Hoặc so với công bố trên nhãn hàng hóa.
Trong đó 51% mẫu có kết quả chỉ tiêu nitơ toàn phần nhỏ hơn những gì doanh nghiệp công bố trên nhãn hàng hóa.
Mẫu không đạt chỉ tiêu nitơ acid amin và 2% mẫu không đạt chỉ tiêu nitơ ammoniac.
Đặc biệt có khoảng 67% mẫu không đạt chỉ tiêu asen tổng theo quy định của Bộ Y tế.
Điều đáng chú ý là các mẫu nước mắm có độ đạm càng cao, tỷ lệ các mẫu có hàm lượng arsen tổng vượt ngưỡng quy định càng tăng.
Cụ thể là có tới trên 95% số mẫu khảo sát có độ đạm từ 40 độ đạm trở lên được đánh giá có hàm lượng thạch tín vượt ngưỡng quy định.